Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Hòn, trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó do người nhà có tiếp xúc với F1 nên nhà của ông Hòn được chính quyền địa phương trăng dây phong tỏa.
Khoảng 8 giờ sáng ngày 28 tháng 9, ông Hòn tự ý ra tháo dây phong tỏa trước cửa nhà.
Nhận được tin báo, ông Nguyễn Văn Sớm, trưởng ban nhân dân ấp Phú Hữu 2 đến kiểm tra.
Bất ngờ bị ông Hòn đánh trúng vào mặt.
Khi lực lượng công an đến hiện trường để mời ông Hòn lên cơ quan làm việc.
Thì ông Hòn không chấp hành mà còn dùng những lời lẽ thô tục chửi bới lực lượng làm nhiệm vụ.